hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quý vị hãy giữ gìn sức khỏe, thận trọng khi mà tham gia giao thông và chú ý bảo quản tài sản của mình để có thể đón một cái Tết thật là trọn vẹn và ý nghĩa.
Còn bây giờ hãy cùng chúng tôi đến với những nội dung đáng chú ý trong chương trình ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi làm rõ nguyên nhân vụ hai người chết tại khu vực tổ.
25B, khóm Bình Thới 3, phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Nạn nhân là anh Trương Tiến Dũng sinh năm 1992 và chị Nguyễn Thùy Ngọc Hiếu là bạn gái anh Dũng sinh năm 1997, cùng chú huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Theo thông tin ban đầu, anh Dũng và chị Hiếu thuê phòng trọ số 16 tại nhà trọ Kim Dung thuộc khu vực tổ 25B.
Khóm Bình Thới 3, phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang khoảng một tuần nay.
Khoảng 8 giờ ngày 20 tháng 1.
Năm 2019, người dân ở cùng dãy nhà trọ vẫn thấy anh Dũng chạy xe về đỗ trước cửa phòng trọ và vào phòng khóa cửa bình thường.
Đến khoảng 8 giờ 30 phút ngày 22 tháng 1, bạn của anh Dũng là anh Nguyễn Ngọc Lượng đến gõ cửa phòng trọ.
Nhưng cửa bị khóa bên trong và không ai trả lời nên báo chủ nhà trọ.
Khi chủ nhà kiểm tra và nhìn qua khe thông gió thì phát hiện anh Dũng đang chết trong tư thế treo cổ.
Chị Hiếu nằm chết dưới nền gạch, xung quanh có nhiều vết máu.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ. Trong quá trình ngăn chặn tội phạm ma túy, Trung úy Dương Anh Huy, cán bộ công an huyện Krông Búk, tỉnh Đắk Lắk đã bị trọng thương. Lãnh đạo công an tỉnh Đắk Lắk đã đến bệnh viện thăm và động viên tinh thần đồng chí Huy. Trước đó, qua công tác nắm tình hình, một tổ công tác của công an huyện Krông Búk đã phát hiện hai đối
Tượng nghiện ma túy đang vận chuyển trái phép chất ma túy. Trong lúc tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra, thì hai đối tượng trên đã tông thẳng xe mô tô vào tổ công tác, khiến Trung úy Dương Anh Huy bị trọng thương bất tỉnh tại chỗ. Sau đó hai đối tượng bỏ lại xe và tang vật chạy vào nghĩa trang gần đó tẩu thoát. Đồng chí Huy được đưa đến bệnh viện thị xã Buôn Hồ để kịp thời sơ cứu, sau đó chuyển lên bệnh viện Công an tỉnh Đắk Lắk để chữa trị. Hiện sức khỏe của đồng chí Huy đang dần hồi phục. Công an huyện Krông Búk đang tiếp tục điều tra, truy bắt các đối tượng để làm rõ vụ việc. Ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai.
Làm nhiệm vụ tại khu vực thôn Xả Hồ, xã Phong Niên.
Huyện Bảo Thắng đã phát hiện bắt quả tang hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép 10 bánh heroin.
Hai đối tượng gồm Lù Xeo Nhà và Tráng Xeo Chúng đều trú tại xã Phong Hải, huyện Bảo Thắng, Lào Cai.
Hai đối tượng bị phát hiện khi đang mang theo một chiếc ba lô tối màu đi vào nhà nghỉ Ngọc Diệp.
Thuộc thôn Xả Hồ, xã Phong Niên, huyện Bảo Thắng có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trong ba lô có chứa ma túy.
Ngay sau đó, tổ công tác tiến hành lập biên bản đưa đối tượng Nhà.
Chúng về cơ quan cảnh sát điều tra để tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, đối tượng Tráng Xeo Trúng khai đã nhận 10 bánh heroin của một người Mông sống tại Trung Quốc.
Sau đó gọi điện cho nhà tìm người mua hàng.
Đến ngày hôm nay, sau khi liên hệ được khách mua hàng.
Thì chúng và nhà hẹn nhau tại nhà nghỉ Ngọc Diệp để mang đi tiêu thụ.
Hai đối tượng khai nhận 10 bánh heroin trên với giá là 135 triệu đồng.
Liên quan đến vụ tai nạn nghiêm trọng khiến 8 người tử vong tại Kim Thành, Hải Dương.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về tham gia giao thông.
Theo Điều 260 Bộ Luật Hình sự.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục củng cố lời khai, hoàn tất hồ sơ.
Xem xét khởi tố tài xế lái xe trong vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng này.
Trước đó vào chiều ngày 21 tháng 1, một vụ tai nạn nghiêm trọng đã xảy ra trên quốc lộ 5.
Đoạn chạy qua xã Kim Lương, Kim Thành, Hải Dương.
Khi một xe tải mang biển kiểm soát 29C 71953 đã đâm thẳng vào đoàn người vừa đi viếng nghĩa trang về.
Bảy nạn nhân đã tử vong tại chỗ, một người khác tử vong tại bệnh viện.
Sau đó tài xế Lương Văn Tâm, người điều khiển xe tải gây ra vụ tai nạn thảm khốc.
Đã tới cơ quan công an để trình diện.
Cơ quan chức năng cho biết, vào thời điểm xảy ra tai nạn.
Tài xế đã tắt thiết bị giám sát hành trình trên xe.
Đồng thời, tài xế này cũng có phản ứng dương tính với chất ma túy.
Ủy ban nhân dân huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định tạm đình chỉ công tác bà Vũ Thị Sơn.
Hiệu trưởng trường tiểu học Giang Han, xã Cư Ram.
Liên quan đến việc tự ý bớt xén 135 triệu đồng tiền hỗ trợ của chính phủ cho học sinh nghèo vùng khó khăn.
Theo quyết định, bà Sơn bị tạm đình chỉ 15 ngày.
Bắt đầu từ ngày 24 tháng 1 để phục vụ công tác điều tra liên quan đến sai phạm có dấu hiệu tội phạm.
trong việc cấp tài nạn
Phát tiền gạo cho học sinh thuộc diện được hỗ trợ theo Nghị định 116 của Chính phủ.
Xảy ra tại trường tiểu học Giang Hăn, xã Cư Ram, nơi bà này làm hiệu trưởng.
Trước đó, trong năm học 2016-2017, trường tiểu học Giang Hăn, huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Có 93 học sinh thuộc diện được nhận tiền hỗ trợ theo Nghị định 116 của Chính phủ.
Với tổng số tiền là 506 triệu đồng.
Tuy nhiên, sau khi nhận tiền về để phát cho học sinh.
Thì bà Sơn đã tự ý trích lại 135 triệu đồng chia cho mình.
Và 36 giáo viên trong trường cùng ba ông trưởng thôn của xã.
Trong đó bà Sơn chia cho mình số tiền là 4 triệu đồng.
Trước đó, trong thời gian công tác tại trường tiểu học Cư Đram, huyện Krông Bông.
Bà Sơn cũng đã từng lập khống hồ sơ thanh quyết toán sửa chữa khu vệ sinh của trường.
Nhưng chỉ bị phê bình.
Sau khi luân chuyển đến trường tiểu học Yang Han.
Bà này lại tự ý chia tiền hỗ trợ học sinh nghèo của chính phủ cho cán bộ, giáo viên.
Tết Nguyên đán là niềm vui chung của mọi nhà.
Thế nhưng lại chất chứa không ít những nỗi niềm với những người có hoàn cảnh khó khăn kém may mắn.
Với mong muốn chia sẻ, hỗ trợ những hoàn cảnh ấy.
Nhiều chương trình hoạt động đón Tết có ý nghĩa đã được tổ chức trên khắp mọi miền đất nước.
Tối qua tại nhà hát Âu Cơ Hà Nội, nhân dịp kỷ niệm Tết Kỷ Hợi năm 2019.
Tạp chí Da Cam Việt Nam thuộc Trung ương Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin Việt Nam.
Đã phối hợp cùng các cơ quan hữu quan tổ chức chương trình nghệ thuật.
Tết vì nạn nhân chất độc da cam lần thứ nhất. Để xoa dịu.
Nỗi đau của những nạn nhân chất độc màu da cam từ năm 2011.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã phát động phong trào hành động vì nạn nhân chất độc da cam ở Việt Nam.
Hưởng ứng phong trào đó, chương trình nghệ thuật lần này được tổ chức với mong muốn.
Nâng cao nhận thức và trách nhiệm của toàn xã hội đối với nạn nhân chất độc da cam.
Từ đó kêu gọi sự hưởng ứng của cả hệ thống chính trị.
Huy động các nguồn lực từ các đơn vị doanh nghiệp, các nhà hảo tâm.
Các tầng lớp nhân dân trong và ngoài nước cùng chung tay chia sẻ xoa dịu nỗi đau da cam.
Đồng hành cùng nạn nhân chất độc da cam Việt Nam.
Cũng nhân dịp này, ban tổ chức trao bằng tri ân của Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin.
Giấy chứng nhận cùng biểu tượng của chương trình cho những cá nhân, tổ chức, các nhà hảo tâm đã đồng hành cùng chương trình.
Trung tâm Bảo trợ xã hội Đà Nẵng nằm tại đường Đà Sơn, phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu.
Là nơi nuôi dưỡng chăm sóc cho những đối tượng mồ côi lang thang cơ nhỡ, không nơi nương tựa.
Nhằm động viên giúp đỡ cho họ đón một cái Tết cổ truyền ấm áp.
Vừa qua, Đoàn Thanh niên Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Trung Bộ đã tổ chức chương trình Bữa ăn yêu thương.
Cắt tóc tình nguyện, tặng quà cho người già neo đơn và quần áo sữa cho trẻ em mắc bệnh hiểm nghèo tại cơ sở này.
Những ngày gần Tết, nhiều bạn trẻ đã chuẩn bị suất ăn giúp những người già vô gia cư, trẻ em mồ côi sống tại trung tâm.
Cắt tóc, dọn dẹp phòng ốc, trò chuyện như những người thân trong gia đình.
Hành động nhỏ đã góp phần làm vơi đi nỗi buồn của họ trong cuộc sống.
Tuy là vui nhưng mà cũng buồn.
Trừ mấy cháu có mấy cháu đến động viên, an ủi, thăm viếng, giúp đỡ, đó là bà vui nhất.
Ngoài việc chuẩn bị suất ăn, các đoàn viên của trung đoàn đã tặng 170 suất quà và 21 bộ quần áo, sữa cho trẻ em mắc bệnh hiểm nghèo.
Đoàn còn tổ chức giao lưu văn nghệ cho bệnh nhân nơi đây, không chỉ đem lại sự vui tươi, hào hứng.
Hơn thế nữa, chương trình còn kết nối trái tim với trái tim để mọi người cùng sẻ chia, đồng cảm với những mảnh đời bất hạnh.
Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Trung Bộ tổ chức cái chương trình hoạt động từ thiện tại cái trung tâm bảo trợ này.
Mục đích là thứ nhất, động viên tinh thần cho các cụ già, người già và các trẻ em có cái hoàn cảnh đặc biệt khó khăn tại trung tâm.
Thứ hai là đồng thời là giáo dục cho cán bộ đoàn viên về cái tình tương thân tương ái là lành đùm rách.
Qua đó để cho cán bộ chiến sĩ càng ngày nhận thức được rõ hơn những cái khó khăn, hoàn cảnh đặc biệt của một số người đang gặp phải và trân trọng những gì mà mình đang có.
Hẹn 1 giờ nhưng mà từ 12 giờ 30 thì các bạn đã tập trung đông đủ và di chuyển xuống đây khá là sớm.
Với cái tinh thần cao nhất và hỗ trợ về các lau dọn với lại chơi với các cô chú và em nhỏ trong trung tâm á, thì các bạn rất là nhiệt tình và lại thân thiện.
Xuân đang về trên khắp mọi nẻo đường. Mùa xuân năm nay ở Trung tâm Bảo trợ Xã hội Đà Nẵng ấm áp hơn, bởi lẽ nó được sưởi ấm bằng những trái tim yêu thương, những tấm lòng nhân hậu.
Thưa quý vị và các bạn, cảnh báo tình trạng đạo đức xã hội xuống cấp mà Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã chia sẻ tại hội nghị triển khai công tác văn hóa, thể thao và du lịch năm 2019 mới đây đã được báo chí và dư luận quan tâm.
Cùng dòng chảy báo chí ngày hôm nay sẽ đề cập tới vấn đề này và khách mời của chúng tôi là Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Văn Giá, nguyên trưởng khoa Viết văn báo chí Đại học Văn hóa Hà Nội. Mời quý vị cùng theo dõi.
Cùng dòng chảy báo chí xin kính chào quý vị và các bạn. Xin kính chào Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Văn Giá. Xin cảm ơn ông đã nhận lời mời với chúng tôi trong chương trình ngày hôm nay.
Vâng, xin mời ông, chúng tôi có một chút hình ảnh đấy. Vâng, thưa Phó Giáo sư Ngô Văn Giá, ông nghĩ gì về những hình ảnh này?
Đây là những cái trò chơi có thể nó cũng bột phát, dĩ nhiên nó không được chuẩn bị trước, và chính vì nó bột phát, nó lại là sản phẩm của một cái nền tảng.
Của một cái phong văn hóa nào đó.
Thế thì trong trường hợp này là chắc chắn nó đưa lại những cái hình ảnh rất là phản cảm.
Vâng, kính thưa ông, đây là những cái hình ảnh mà đã được báo chí và dư luận thì rất là quan tâm, và cũng không chỉ có những cái hình ảnh như này đâu, còn nhiều những cái hình ảnh khác.
Vâng, và cũng trong những cái ngày gần đây ạ, trong hội nghị triển khai công tác kế hoạch của năm 2019 của ngành văn hóa, thể thao và du lịch.
Thì Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã đến dự và ông cũng đã có những cái lời phát biểu rất là thẳng thắn. Ông có nói đến cái việc là.
Văn hóa của chúng ta đang xuống cấp một cách trầm trọng ạ. Đây ạ, ông cũng có nói rằng là khi mà kinh tế mà đã lên cao, vật chất thì tốt như ngày hôm nay ạ.
Còn đạo đức thì ước gì mà đã lại được như mấy chục năm cách đây ạ. Thế ông nghĩ gì về cái thực trạng về văn hóa hiện nay của chúng ta?
Cái văn hóa thì nó vô cùng rộng. Có điều rằng những cái văn hóa mà như lúc đấy chúng ta vừa đưa hình lên và ta đang bàn ấy thì nó thuộc một cái phạm trù.
Ta gọi là văn hóa hành vi, tức là những hành vi trong cái đời sống thực tiễn hàng ngày và những hành vi trong đời sống thực tiễn hàng ngày.
Thì nó là cái đập vào mắt của thiên hạ. Và nhất là khi mà nó được quay video clip lên chẳng hạn, đưa lên trang mạng xã hội chẳng hạn.
Thì bắt đầu nó có hiệu ứng lan truyền, hiệu ứng lây lan rất ghê. Và ở đây nó chính là câu chuyện hành vi. Tại sao lại dẫn tới những hành vi như vậy?
Thì nó có thể có nhiều nguyên nhân, nhưng nó có một cái nguyên nhân tức là cái giáo dục thẩm mỹ của chúng ta là đuối.
Giáo dục cái ý thức về đạo đức, về văn hóa.
Hành vi nói chung là chúng ta có khi là thả nổi hoặc chúng ta làm không hiệu quả.
Và đồng thời cũng có một cái mặt trái của cái truyền thông trên mạng xã hội ngày hôm nay.
Tức là cái mà thích gây chú ý, thích chơi trội, thích gây chú ý, thích câu like, câu view để cho thu hút cái sự chú ý của đám đông.
Thế thì những cái chuyện như vậy là có thật. Và đặc biệt là những câu chuyện văn hóa hành vi liên quan tới đạo đức, liên quan tới sự lố lăng.
Liên quan tới thứ nhất.
Bệnh hoạn của những hành vi mà thì đúng là ngày càng nhiều.
Mà không chỉ trong đời sống rộng rãi mà còn cả trong nhà trường nữa.
Cái này là cái có thật và cũng rất đáng báo động ạ.
Thưa Phó Giáo sư, trong một cái bài báo gần đây thì tôi có đọc một cái thông tin là ngay kể cả như bà Thứ trưởng của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Bà kể một cái câu chuyện là khi tham gia giao thông đường bộ vào ban đêm và đi bằng xe máy.
Khi mà dừng đèn đỏ thì bà cứ dừng lại rất là đúng luật.
Thì lại có một cái người người ta lập tức người ta nói ngay là.
Tại sao lại dừng lại và còn có những cái lời khiếm nhã hơn nữa cơ?
Thế thì có phải chăng là cái văn hóa ứng xử của chúng ta bây giờ cũng đang rất là xuống cấp?
Bởi vì là bản thân là những cái người mà đi theo đúng luật như vậy.
Thì lại trở thành một cái điều gì đó nó không bình thường.
Ở ta nó có một cái tình trạng khá nghiêm trọng.
Đó là hiện tượng nhờn pháp luật.
Nhờn thậm chí là cao hơn cái mức độ nhờn là sự khinh nhờn và xem thường pháp luật.
Thế thì cái chuyện là như là bà bộ trưởng bà đi như vậy mà.
Thì hóa ra là cái hành vi đúng thì bị xem là cô độc, bị xem là dớ dẩn.
Thế và cuối cùng thì họ lại không chấp nhận cái đúng.
Cái đúng trở thành cô đơn và họ lại thích làm sai, làm trái, làm ngược.
Ở ta nó có một tình trạng không chỉ trong những cái câu chuyện như vừa rồi.
Mà trong rộng lớn trong đời sống ấy.
Hóa ra hiện nay nó có một tình trạng những người thực hiện những cái hành vi tốt.
Nói những điều tốt, làm những việc hay, có khi lại rơi vào tình trạng cô độc.
Không được ủng hộ. Đấy là điều rất đáng lo.
Chúng ta lại nhắc lại cái câu nói của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam ạ.
Ông đi nhiều nơi và thấy rằng nhiều người ao ước là khi mà kinh tế vật chất được như ngày hôm nay.
Còn đạo đức thì lại được như cách đây mấy chục năm.
Thực chất là đúng là cái kinh tế rồi đời sống vật chất có nâng lên.
Thế nhưng mà cái văn hóa đạo đức là ai cũng thấy là xuống cấp rất nhiều.
Thế và đúng thế, cái quan trọng của một xã hội hài hòa là khi mà có một cái đời sống vật chất tăng lên.
Thì cái chỉ số hạnh phúc cũng phải tăng lên.
Mà chỉ số hạnh phúc ở đây có lẽ cái điểm đầu tiên tức là đưa lại cho con người một cái.
Người ta gọi là cái cảm giác an ninh về đời sống.
Tức sự an toàn, an toàn không chỉ về tính mệnh, không chỉ về sức khỏe.
Còn an toàn về cả đời sống tinh thần.
Thì lúc đó đời sống vật chất tăng lên, lúc đó nó có ý nghĩa.
Vâng, thưa Phó Giáo sư, nhưng Phó Thủ tướng cũng đã rất nhấn mạnh là.
Để những cái hiện tượng xã hội mà chưa đẹp xuất hiện trong cái đời sống ngày hôm nay.
Thì ngành văn hóa phải.
Nhận diện nó và phải lên tiếng.
Trước những hành vi như thế này, phản văn hóa hoặc là thậm chí là đi ngược.
Chống lại văn hóa thì có thể cũng cần phải lên tiếng.
Theo tôi nghĩ như vậy.
Nhưng mà trong cái đời sống ngày hôm nay, nó phải là sự lên tiếng của tổng lực.
Của báo chí truyền thông, rồi thì của ngành văn hóa hoặc là của nhà trường.
Của Bộ Giáo dục chẳng hạn.
Thế thì đôi khi là tất cả những cái điều đó nơi nào người ta cũng có quan tâm.
Thế nhưng thực ra thì khi mà cần lên tiếng thì cũng chẳng nơi nào lên tiếng.
Thì cái này là cái mà.
Chắc cũng phải tính lại.
Thí dụ như trong một cái bộ hay là trong một cái vụ nào đó.
Có một cái bộ phận mà ta tạm gọi là theo dõi cái thời sự.
Thời sự của lĩnh vực của mình.
Thí dụ như văn hóa có cái thời sự văn hóa.
An ninh đương nhiên có thời sự của an ninh.
Thế rồi giáo dục có cái thời sự của giáo dục.
Thì chắc chắn là chúng ta có sự lên tiếng có thể kịp thời hơn.
Kính thưa Phó Giáo sư, như vậy là để giải quyết được cái tình trạng xuống cấp.
Về đạo đức xã hội như Phó Thủ tướng đã chỉ đạo trong.
Cuộc họp triển khai công tác.
Của ngành văn hóa năm 2019 thì rõ ràng là cần phải rất là nhiều yếu tố.
Và trong đó vai trò của văn hóa và giáo dục và tổng hòa.
Của các cái ban ngành khác nhau thì là cũng rất là quan trọng.
Và đặc biệt là vai trò của ngành văn hóa.
Xin cảm ơn Phó Giáo sư.
Thưa quý vị và các bạn, trong số tiếp theo thì chúng tôi sẽ tiếp tục.
Bàn luận về chủ đề này và nhìn nhận rõ về vai trò của ngành văn hóa.
Trong việc nâng cao cái đời sống cũng như là giá trị đạo đức xã hội.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và xin kính mời quý vị tiếp tục.
Theo dõi chương trình An ninh ngày mới với những tin tức đáng chú ý khác.
Ngay sau đây mời quý vị và các bạn đến với những thông tin về dự báo thời tiết.
Theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Khu vực Đông Bắc Bộ trời nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có nơi sương mù.
Trưa chiều giảm mây, trời nắng, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét, có nơi rét đậm.
Độ ẩm từ 45 đến 90%, nhiệt độ thấp nhất là từ 12 đến 15 độ C.
Vùng núi là từ 8 đến 11 độ, vùng núi cao có nơi xuống dưới 7 độ C.
Nhiệt độ cao nhất là từ 18 đến 21 độ.
Những ngày đầu của đổ ải vụ đông xuân.
Đợt 1 thì miền Bắc đang ấm dần lên.
Từ ngày hôm qua khi mà trời có những khoảng nắng.
Tại nhiều trạm nhiệt độ đã tăng lên từ 2 đến 5 độ C, hầu hết là từ 10.

Báo là miền Bắc sẽ còn ấm hơn trong 3 ngày tới.
Trong đó thì tại thủ đô Hà Nội, trung bình tăng mỗi ngày 1 độ và tới ngày thứ sáu sẽ đạt là 22 độ C.
Còn khoảng thời gian rét thì sẽ lùi vào đêm và sáng sớm.
Với mức nhiệt giao động trong khoảng từ 13 đến 15 độ C.
Đổ ải vụ đông xuân, thời tiết ấm áp và tạnh ráo vào ban ngày.
Bà con có thể tranh thủ lấy đủ nước trong 2 ngày tới.
để phục vụ gieo cấy vụ đông xuân hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Và lưu ý là từ ngày 21 tháng 1 đến ngày 24 tháng 1.
Năm 2019 thì do các hồ thủy điện tăng cường phát điện.
để phục vụ gieo cấy vụ lúa đồng xuân hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Thế nên khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ, khu mực nước ở sông Hồng.
Tại Hà Nội sẽ lên và dao động ở mức là 1,4 đến 2 mét.
Còn khu vực miền Trung thì mưa đang giảm dần trong ngày hôm nay.
Chỉ còn mưa rào ngắt quãng và không đáng kể.
Thời tiết Nam Bộ, mây thay đổi, đêm không mưa, ngày nắng, gió đông bắc.
Đến đông cấp 2, 3, độ ẩm là từ 55 đến 95%, nhiệt độ thấp nhất là từ 21 đến 24 độ.
Nhiệt độ cao nhất là từ 30 đến 33 độ C.
Thời tiết tại khu vực thành phố Hồ Chí Minh mây thay đổi, đêm không mưa, ngày nắng.
Độ ẩm là từ 55 đến 95%, nhiệt độ thấp nhất là từ 21 đến 24 độ.
Nhiệt độ cao nhất là từ 30 đến 33 độ C.
Còn ngay sau đây sẽ là dự báo thời tiết các vùng và một số tỉnh thành trên cả nước.

Theo đó, mọi thông tin phản ánh qua đường dây nóng của người dân sẽ được các bộ phận phân công.
Của Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh tiếp nhận và phản hồi 24 trên 24 giờ.
Trong thời gian diễn ra các lễ hội xuân và Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019 này.
Liên tục trong những ngày qua, Công an quận huyện và phòng cảnh sát giao thông đường bộ.
Đường sắt Công an tp Hcm đã tiến hành kiểm tra nồng độ cồn và chất kích thích.
Đối với tài xế điều khiển ô tô.
Qua đó đã phát hiện 16 trường hợp tài xế dương tính với ma túy.
Và gần 300 tài xế điều khiển phương tiện trong tình trạng say xỉn.
Trong đợt kiểm tra này, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ và Đường sắt Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phối hợp các đơn vị chức năng kiểm tra kiểm soát 3.416 trường hợp.
Tại hai tuyến cửa ngõ chính phía đông và tây thành phố.
Sau 5 ngày ra quân, phát hiện xử lý 291 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Và 36 trường hợp vi phạm các lỗi liên quan đến.
An toàn giao thông, tạm giữ 33 xe ô tô, 266 mô tô các loại.
Thực hiện cao điểm đảm bảo an ninh trật tự và an toàn giao thông.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán 2019, các đơn vị trực thuộc Công an.
các đơn vị trực thuộc công an tp hcm sẽ tiếp tục triển khai lực lượng kiểm tra
Xử lý nghiêm những tài xế có liên quan đến nồng độ cồn, chất kích thích.
Đảm bảo an toàn cho người dân vui xuân đón Tết an toàn.
Dự kiến trong sáng nay 23 tháng 1, lực lượng chức năng sẽ tiến hành.
Kiểm tra tài xế tại khu vực cảng Cát Lái, quận 2.
Một thông tin giao thông đáng chú ý khác, vào khoảng 20 h ngày 22 tháng 1.
Đội cảnh sát giao thông tuần tra dẫn đoàn thuộc phòng cảnh sát giao thông.
Đường bộ đường sắt công an tp Hcm đã bắt giữ nữ tài xế say xỉn.
Cố tình bỏ chạy sau khi gây tai nạn với kết quả đo nồng độ cồn ở mức rất cao.
Thời điểm trên, tại giao lộ Phạm Văn Đồng, đường 25, quận Thủ Đức.
Xảy ra vụ va chạm giữa xe ô tô biển số 51A 1.
Do nữ tài xế tên Bùi Thị Việt Hương sinh năm 1900.
Quê quán Hà Nội điều khiển với ô tô 50A.
Nữ tài xế sau đó điều khiển xe định bỏ chạy.
Nhưng bị tổ tuần tra cảnh sát giao thông dẫn đoàn ngăn chặn.
Phải mất gần 30 phút thì người này mới chịu mở cửa hợp tác với lực lượng chức năng.
Kết quả đo nồng độ cồn cho thấy tài xế Hương có chỉ số lên đến 0,9 mg trên lít.
Theo các chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Nữ tài xế này gần như mất khả năng xử lý tình huống khi điều khiển ô tô.
Nếu không ngăn chặn kịp thời, ô tô này có thể gây ra tai nạn nghiêm trọng đặc biệt.
Tại các giao lộ có đông phương tiện.
Phương Nam xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Quang Huy xin mời quý vị cùng quay trở lại Hà Nội để tiếp tục thông tin tiếp theo trong bản tin an ninh.

Phóng sự ngay sau đây để hiểu rõ hơn về vấn đề này. Cô Thanh Hà bị tiểu đường đã gần 10 năm, nhờ chế độ ăn uống và tập luyện điều độ, cô Hà luôn giữ được lượng đường huyết ở mức an toàn. Phát hiện ra năm 2007 là khi đó là.
Thế nhưng mà tôi cũng không uống thuốc ngay.
Thế mà khi đó là phát hiện ra một cái là bắt đầu mình hạn chế cái chuyện ăn đồ ngọt.
Rồi ăn giảm cơm đi, rồi tập luyện thể dục thể thao.
Một năm trở lại đây, do chủ quan không kiểm soát chế độ ăn uống.
Đường huyết của cô Hà tăng trở lại và phải dùng đến thuốc điều trị.
Lúc đó là một quãng thời gian là sao nhãng trong cái chuyện là.
Ăn uống nó thoải mái, nó vô tư vì mình cảm thấy là mình khống chế được ấy.
Mình cứ nghĩ là mình đi tập được thì mình lại ăn uống nó thoải mái.
Gặp bạn gặp bè thì vẫn cứ bia rượu vân vân là vẫn cứ uống được thoải mái, không vấn đề gì.
Thế nhưng mà còn nó có những cái ví dụ như là.
Ở trong nhà này này mà vào cái mùa mà có muỗi.
Thì trong khi mọi người chưa bị muỗi đốt thì mình đã bị muỗi đốt rồi, bị muỗi đốt rất nhiều.
Thế là tự nhiên mới nghĩ ra là có thể là do cái lượng đường của mình.
Cái hàm lượng đường trong máu của mình nó cao ấy.
Thì mới bị nhiều khi mới thu hút những cái côn trùng như thế.
Thế thì đi kiểm tra lại thì đúng y như rằng là lên cao.
Khi đấy là lên đến hơn.

Thì bác sĩ yêu cầu là thôi phải uống thuốc đi, thì là bắt đầu mới uống thuốc.
Càng gần những ngày Tết, cô Hà càng lo lắng vì chế độ ăn uống trong những ngày Tết khá thất thường.
Bên cạnh đó, các cuộc gặp gỡ người thân hay bạn bè cũng dễ khiến việc ăn uống trở nên khó kiểm soát.
Đây cũng là lo lắng chung của rất nhiều bệnh nhân tiểu đường khác.
Theo bác sĩ Nguyễn Huy Cường, nguyên Phó trưởng khoa Đái tháo đường, Bệnh viện Nội tiết Trung ương.
Nhiều người bị tiểu đường có tâm lý sợ Tết.
Lý do là bởi sau dịp này, lượng đường huyết thường tăng rất cao.
Và khó trở lại mức có thể kiểm soát.
Cứ mỗi một đợt Tết, sau đợt Tết là lại rất vất vả chật vật để đưa đường máu bệnh nhân trở về bình thường.
Thậm chí là ở bệnh viện những trường hợp mà cấp cứu hôn mê tăng đường huyết do bỏ thuốc.
Hoặc là cấp cứu hôn mê tăng đường máu do người ta ăn nhiều quá hoặc là uống rượu nhiều quá.
Trước Tết thì đường máu đang là 7 phẩy nhưng mà sau Tết nó lên 15 20 phẩy.
Vâng, là do người ta bỏ thuốc hoặc là do người ta ăn quá đà trong những ngày Tết.
Dịp Tết Kỷ Hợi năm nay, thời gian nghỉ lên tới 9 ngày. Các cuộc sum họp vì vậy cũng nhiều hơn và thường xuyên hơn.
Dinh dưỡng cho người bị tiểu đường do vậy cũng phải thận trọng hơn.
Như vậy thì có phải là người bị tiểu đường thì sẽ phải giữ chế độ ăn uống như những ngày bình thường để giữ lượng đường máu ổn định phải không ạ?
Để tìm hiểu thêm về vấn đề cân bằng việc dinh dưỡng trong ngày Tết như thế nào của người tiểu đường thì ngay sau đây mời quý vị cũng như là.
Chị Huyền Trang, chúng ta sẽ cùng đến với tư vấn của bác sĩ ngay sau đây.
Người bị tiểu đường nếu có một chế độ dinh dưỡng cân bằng kết hợp cùng với chế độ luyện tập và dùng thuốc theo chỉ định.
Thì đường máu vẫn có thể ổn định trong những ngày Tết.
Trong đó, chế độ dinh dưỡng có vai trò đặc biệt quan trọng trong việc kiểm soát lượng đường huyết. Cái lúc đấy.
Trong ngày Tết thì tôi chỉ nên lưu ý là có hai thứ của người Việt Nam chúng ta ăn cái đường máu rất cao nhiều thuộc về phương diện tinh bột.
đó là cái món đường máu
đó là cái món đường máu

Có thể ăn nhưng chúng ta ăn ít thôi.
Với những người mà lại tiêm insulin chẳng hạn.
Trong ngày Tết thì chúng ta không được kiêng chữa bệnh.
Chúng ta vẫn phải tiêm insulin như mọi ngày.
Giả sử nếu mà chúng ta ăn mà lỡ đường máu nó có cao lên những ngày Tết thì chúng ta có thể tăng liều insulin lên.
Và nước ngọt thì chúng ta có thể là dùng các cái loại mà Coca hoặc là Pepsi, nhưng mà người ta gọi là light, tức là không không có đường ở trong đấy.
Còn riêng với rượu.
Rượu là một cái.
Thức uống tự nhiên, bệnh nhân tiểu đường cũng có thể tham gia vào những cái chén rượu đầu xuân như thế cho nó vui vẻ.
Và chỉ lưu ý rằng là chúng ta uống ít thôi.
Chỉ nên uống ví dụ như chừng trong vòng khoảng 50 ml rượu trở lại, hoặc là bia chúng ta có thể uống một lon.

Vâng, bây giờ là thời lượng của Có thể bạn quan tâm.
Không biết là quý vị và các bạn đã có kế hoạch gì để cho trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Nhật Bản ở tứ kết Asian Cup?
2018 chị ạ.
Chị Vy Oanh thì sao?
Tôi dự định là sẽ cùng với những người bạn của mình chọn một cái vị trí thuận lợi ở một quán ăn nào đó để có thể theo dõi trận đấu này.
Thật tiếc là không được chứng kiến đội tuyển của chúng ta thi đấu tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Thế nhưng mà tôi được biết rằng là thời điểm này cũng có rất nhiều những cái cổ động viên Việt Nam đã sang đến Dubai để có thể là theo dõi những chàng trai thiên yêu của chúng ta.
Không biết là họ cần phải có những cái lưu ý như thế nào khi mà đặt chân đến quốc gia này hả chị Huyền Trang?
Vâng, và để đảm bảo một chuyến đi cổ vũ cho đội tuyển Việt Nam an toàn và suôn sẻ thì quý vị nên lưu ý một số điểm như sau.
Ở Dubai, bạn không được chụp ảnh người lạ khi họ chưa được cho phép.
Bạn cũng không được tự ý chụp ảnh phụ nữ Hồi giáo, tòa nhà chính phủ, cơ quan quân sự.
Tuy nhiên, bạn có thể chụp ảnh kỷ niệm tại các địa điểm đông khách du lịch.
Dubai là vùng đất Hồi giáo, vì vậy trang phục là điều bạn cần biết.
Trước khi đặt chân tới đây. Trong mùa hè, bạn không nên mặc đồ quá ngắn và bó sát mà cần thoải mái, dài và nhã nhặn.
Phụ nữ nên mặc kín bờ vai và chân váy dài, còn đàn ông không được cởi trần khi đi ra ngoài đường.
Ở Dubai, việc đi lại chủ yếu bằng taxi. Nếu đi taxi, mức giá khởi điểm sẽ từ 5 dirham, hơn 30.000 đồng.
Khi lên xe, bạn nên đảm bảo tài xế có đồng hồ và nắm được điểm đến của bạn và thêm chút tiền boa cho những người làm dịch vụ.
Dù mục đích của quý vị là tới Dubai để cổ vũ cho đội tuyển Việt Nam.
Nhưng quý vị cũng đừng bỏ lỡ khoảng thời gian này để có thể thăm thú và thưởng ngoạn thêm vẻ đẹp của thành phố.
Bởi nơi đây có rất nhiều công trình được liệt vào hàng hiện đại nhất của thế giới.
Và quay trở lại với đất nước Việt Nam để cảm nhận không khí ngày Tết đang đến rất gần.
Nếu muốn tìm một địa điểm vui chơi giải trí trong những ngày này ở thủ đô Hà Nội.
Quý vị có thể ghé thăm Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam.
Bởi trong ngày 25 tháng 1 tới, tại đây sẽ tổ chức chương trình Khám phá Tết Việt với rất nhiều sự kiện thú vị.
Tại khám phá Tết Việt.
Du khách sẽ được chìm đắm trong những làn điệu quan họ thổ hà mượt mà sâu lắng của những liền anh liền chị.
Tham gia trò chơi dân gian cầu móc sôi động của người Việt ở Bắc Giang.
Và khám phá văn hóa ẩm thực qua một số đặc sản địa phương.
Bên cạnh đó thì khách tham quan, đặc biệt là các em nhỏ, có cơ hội khám phá những nét văn hóa.
Trong dịp Tết cổ truyền của dân tộc qua một số hoạt động như gói bánh chưng.
Viết thư pháp, in tranh Đông Hồ, chơi các trò chơi dân gian.
Vâng, chỉ còn hơn một tuần nữa người dân trên cả nước sẽ bước vào kỳ nghỉ Tết Nguyên đán kéo dài 9 ngày.
Và để đảm bảo cho nhu cầu về quê ăn Tết của người dân.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đã chuẩn bị đầy đủ phương tiện, nhân lực tại các bến xe.
Bên cạnh đó thì tăng cường công tác quản lý để ngăn chặn tình trạng cò mồi phe vé chợ đen.
Tuy nhiên thì cơ quan chức năng cho hay vẫn còn không ít cò vé tìm đủ mọi cách để săn con mồi.
Không dễ dàng bỏ qua mùa làm ăn béo bở.
Phổ biến nhất là tình trạng lừa khách đi chặng ngắn nhưng trả tiền chặng dài.
Theo số liệu thống kê mới nhất của Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm về tình hình bán vé xe tại miền Đông.
Tổng số vé đã bán tính đến ngày 21 tháng 1 là 315.667 vé, tổng số vé còn lại chưa bán là 688.445 vé.
Vì thế người dân có nhu cầu đi lại nên đến trực tiếp mua vé tại các quầy vé trong bến xe.
Hoặc mua trực tiếp trên trang web chính thức của bến xe.
Tuyệt đối không nên nghe theo những lời thông.
Tin không chính thống mà mua vé tại các tụ điểm xe khách trái phép.
Vừa phải mua giá cao, vừa phải chịu cảnh nhồi nhét trên xe.
Ngoài ra, xin lưu ý tới quý vị, lực lượng thanh tra công an trong quá trình kiểm tra trên đường.
Nếu phát hiện xe chở quá tải thì không những nhà xe phải chịu phạt mà chính hành khách cũng buộc phải xuống xe ở giữa đường.